Bãi tắm Cửa Tùng trước đây là bãi tắm đẹp, được mệnh danh là nữ hoàng của các bãi tắm.
Hàng năm có hàng nghìn lượt người đến đây để tắm biển.
Những năm trở lại đây, hiện trạng của bãi tắm đã bị thay đổi với tình trạng bị xâm thực như hiện nay.
Nguy cơ mất đi một bãi biển đẹp là điều khó tránh khỏi nếu tỉnh Quảng Trị không có giải pháp hiệu quả để khắc phục tình trạng xâm thực gây sạt lở bãi tắm. Thưa quý vị và các bạn, An Cung Hoàng Hoàn từ lâu đã được biết đến là một loại thuốc đông y quý. Có rất nhiều người đã mua.